Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, có trên 2 tỷ người nhiễm virus viêm gan B và có khoảng 350 triệu người trong đó mang virus mãn tính.
Tỷ lệ nhiễm viêm gan virus B được chia thành ba vùng dịch tễ gồm tỷ lệ nhiễm thấp dưới 2%, nhiễm trung bình từ 2 đến 8% và nhiễm cao trên 8%.
Việt Nam nằm trong vùng dịch tễ nhiễm virus viêm gan B cao với hơn 8% dân số bị nhiễm, có vùng đến 20.
Nhiễm viêm gan virus B có thể dẫn tới xơ gan và ung thư gan.
Virus viêm gan B làm tăng nguy cơ tăng sinh tế bào ác tính trong suốt thời gian diễn biến viêm gan cho đến xơ gan, là nguyên nhân của ung thư gan.
Trên 80% nguyên nhân ung thư gan do tiến triển từ viêm gan B.
Khoảng 5% bệnh nhân ung thư gan được xác định là do virus viêm gan C.
Ngoài ra còn có một số nguyên nhân ung thư gan tiến triển từ xơ gan, lạm dụng bia rượu hoặc các độc tố có trong thực phẩm hàng ngày.
Nguyên nhân ung thư gan phổ biến đến từ viêm gan B mạn tính.
Có hai loại viêm gan B.
Viêm gan B cấp tính là giai đoạn đầu tiên của viêm gan virus B, phát sinh đột ngột với thời gian mắc bệnh ngắn.
Bệnh có thể phát sinh trong vòng 6 tháng đầu tiên kể từ khi người bệnh nhiễm virus viêm gan B hoặc viêm gan C.
Người bệnh chỉ có triệu chứng nhẹ hoặc không hề xuất hiện triệu chứng.
Viêm gan B mạn tính là giai đoạn nghiêm trọng hơn của viêm gan B cấp tính.
Viêm gan B mạn tính là khi virus viêm gan B tồn tại trong cơ thể người hơn 6 tháng.
Giai đoạn viêm gan B mãn tính tiềm ẩn thường kéo dài rất lâu, thậm chí có thể từ 15 đến 30 năm mà người bệnh ít có triệu chứng đặc biệt.
Đây là giai đoạn gây nguy hiểm đến sức khỏe của người bệnh, có thể gây xơ gan và nguyên nhân ung thư gan.
Các triệu chứng khi viêm gan B đã chuyển thành ung thư gan như cảm thấy đau vùng xương sườn phải, vùng gan.
Đây là dấu hiệu ban đầu dễ nhận biết của bệnh và chủ yếu ở khu vực sườn bên phải xuất hiện cơn đau.
Trước khi có cảm giác đau, đa số người bệnh sẽ thấy khó chịu ở vùng bụng bên phải.
Mức độ đau khác nhau và có thể tự khỏi.
Sau đó, bạn sẽ thấy xuất hiện những cơn đau nhức ngắt quãng hoặc liên tục phát triển mức độ theo thời gian.
Nhiều bệnh nhân có thể cảm giác chán ăn hoặc no lâu sau khi ăn uống dù ăn ít.
Bên cạnh đó bạn cũng có thể cảm thấy buồn nôn, khó tiêu.
Đó đều là những triệu chứng phổ biến của ung thư gan.
Bệnh nhân ung thư gan có thể bị sốt, mồ hôi ra nhiều, có thể sốt nhẹ hoặc sốt cao kèm theo co giật.
Đồng thời cơn sốt này không liên quan tới bất kỳ bệnh lý nào mà khởi phát không có nguyên nhân.
Có nhiều bệnh nhân ung thư gan cảm giác mệt mỏi.
Bởi căn bệnh này không chỉ ảnh hưởng tới việc tiêu hóa của cơ thể mà còn tác động tiêu cực tới việc hấp thụ dinh dưỡng từ thức ăn.
Điều này dẫn tới tình trạng bị sút cân.
Chức năng gan cũng suy giảm dần tương ứng với tình trạng bệnh.
Người ung thư gan có thể gặp các tình trạng như xuất huyết dưới da, chảy máu chân răng.
Điều này là bởi chức năng gan kém.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Nguyên Huyền, trưởng khoa khám bệnh cơ sở Kim Trung, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương để hiểu rõ về căn bệnh này.
Thực tế thì khi mà bệnh nhân bị viêm gan B, mắc nhiễm virus viêm gan B thì đều có nguy cơ bị ung thư gan.
Tuy nhiên khi mà mới xuất hiện khối u ấy, khi mà khối u nhỏ khoảng dưới 2 cm thì hầu hết là bệnh nhân không có triệu chứng gì.
Bệnh nhân vẫn cảm thấy mình rất là bình thường, khỏe mạnh, vẫn đi làm việc bình thường.
Và thông thường nhờ các cái việc mà đi khám.
Định kỳ tầm soát ung thư gan mỗi 3 đến 6 tháng một lần ấy, thì bệnh nhân mới phát hiện ra mình có cái khối u nhỏ là 2 cm.
Thế còn lại nếu như bệnh nhân mà phát hiện ra mình bị ung thư gan thì khi đấy mà bệnh nhân sẽ có triệu chứng sụt cân là dấu hiệu thường thấy gặp đầu tiên.
Tức là mình đang rất khỏe mạnh, đang rất bình thường, tự nhiên cân sụt, có thể mất đến 3 đến 5 cân trong một tháng.
Ngoài ra bệnh nhân có những triệu chứng do khối u chèn ép gây ra, ví dụ bệnh nhân cảm thấy đau tức hạ sườn phải.

Bệnh nhân có dấu hiệu của ứ mật, biểu hiện bằng là vàng mắt, vàng da và đôi khi là một số các cái triệu chứng của bệnh gan nó sẽ tiến triển nặng theo.
Ví dụ bệnh nhân bị phù chân này, bị cổ trướng nhiều lên.
Thế thì khi bệnh nhân có những cái dấu hiệu để nghi ngờ mình bị u gan hay ung thư gan ấy, thì lúc đấy là giai đoạn khá là muộn rồi.
Thế còn thông thường khi mà khối u nhỏ chỉ khoảng 2 cm thôi thì người bệnh sẽ hầu như không thấy mình có triệu chứng gì.
Và phát hiện được là nhờ đi tầm soát ung thư gan định kỳ mỗi 3 đến 6 tháng một lần.
Thời gian tiến triển.
Viêm gan B đến ung thư gan có thể từ 10 năm đến 20 năm.
Thời gian tiến triển tùy thuộc vào mức độ sinh sôi của virus viêm gan B và sức khỏe của người bệnh.
Cụ thể, dưới sự tấn công của virus viêm gan B, các chất gây viêm được sinh ra liên tục.
Từ đó gây nên hiện tượng chết tự nhiên của tế bào gan vừa tăng sinh tế bào mới.
Tế bào gan chết bao nhiêu thì tế bào gan mới được tăng sinh ra bấy nhiêu.
Tình trạng này có thể đẩy cao nguy cơ đột biến.
Hình thành tế bào gan lập dị là nguyên nhân gây ung thư gan.
Ung thư gan tiến triển âm thầm và ở giai đoạn đầu rất khó nhận biết.
Chỉ khi khối u lớn hoặc ung thư gan ở giai đoạn cuối, các triệu chứng mới xuất hiện rõ rệt.
Một số triệu chứng ung thư gan dễ nhầm lẫn với các bệnh lý khác như cảm thấy nặng bụng trên hoặc có xuất hiện khối u.
Chướng bụng, đầy bụng hay chán ăn, sụt cân nhanh chóng, thường xuyên cảm thấy mệt mỏi, người mất sức, buồn nôn và nôn.
Vàng mắt, vàng da, ngứa da, nước tiểu vàng đậm, phân bạc màu, sốt.
Ung thư gan giai đoạn muộn dễ dẫn đến suy gan, suy thận, di căn và tỷ lệ sống sót trong vòng 5 năm rất thấp. Bản thân virus viêm gan B là gây ra ung thư gan. Virus viêm gan B có rất nhiều kháng nguyên và trong rất nhiều kháng nguyên của virus viêm gan B thì đã được chứng minh là yếu tố gây ra ung thư gan. Bởi vì virus viêm gan B ấy, khi mà xâm nhập vào máu của người bệnh, nó sẽ đến thẳng gan. Và sau khi vào gan thì nó sẽ vào bào tương gan của người bệnh và nó sẽ vào nhân. Nó sẽ không giống như các virus khác, nó sẽ tiếp tục vào nhân.
Và nó sẽ tích hợp với gen của người bệnh.
Nó nằm ở trong đấy lâu dài, nó sẽ biến đổi cùng với cả quá trình nhiễm virus lâu dài.
Nó sẽ làm biến đổi tế bào gan của người bệnh.
Đầu tiên nó sẽ gây ra hiện tượng viêm dai dẳng, rồi hiện tượng viêm dai dẳng đấy dần dần sẽ sinh ra các cái tế bào nhân quái, nhân chia.
Và dần dần phát triển thành ung thư gan.
Viêm gan B nó có rất nhiều các cái kháng nguyên, ví dụ kháng nguyên E sẽ giúp cho virus trốn thoát hệ miễn dịch và can thiệp vào cái quá trình chết tế bào.
Thế thành ra là cái kháng nguyên E này nó cũng tham gia vào quá trình gây tế bào ung thư của virus viêm gan B.
Ngoài ra kháng nguyên E ra nó còn cả kháng nguyên X nữa.
Kháng nguyên X này nó cũng có tác động vào trong cái quá trình sinh khối u của virus viêm gan B.
Như vậy bản thân virus viêm gan B này khi mà nhiễm virus lâu dài dưới cái sự nhân lên lâu dài của virus trong cơ thể.
Thì nó sẽ sinh ra u gan hoặc là ung thư gan.
Bệnh nhân viêm gan B mạn tính.
Cần tầm soát ung thư gan định kỳ theo chỉ định của bác sĩ.
Việc hỗ trợ cải thiện sớm, hoàn thiện tốt viêm gan B mạn tính giúp giảm thiểu tổn thương gan.
Đồng thời hỗ trợ ngăn chặn biến chứng của viêm gan B tiến triển thành xơ gan, ung thư gan.
Ngoài ra, tình trạng viêm gan B mạn tính cần hết sức lưu ý sử dụng thuốc, thực phẩm chức năng.
Không tự ý sử dụng các loại thuốc vì chúng đều có nguy cơ gây ngộ độc cho gan.
Việc tự ý sử dụng thuốc sẽ làm tăng nguy cơ biến chứng viêm gan B.
Cần có ý kiến tư vấn của chuyên gia để lựa chọn sản phẩm có thành phần được khoa học chứng minh lâm sàng.
Có tác dụng tăng khả năng chống độ và bảo vệ gan.
Thuốc kháng virus. Thuốc kháng virus này uống mỗi ngày một viên và uống trong thời gian rất là lâu dài. Đầu tiên chúng ta phải uống để cho số lượng virus ở trong máu trở về dưới ngưỡng phát hiện và sau đó chúng ta sẽ duy trì cái mục tiêu này trong nhiều năm. Thì như vậy chúng ta sẽ ngăn ngừa được biến chứng xơ gan và ung thư gan.
Ngoài ra trong quá trình điều trị thì bệnh nhân sẽ phải đi khám định kỳ mỗi 6 tháng một lần.
Mỗi lần khám thì bác sĩ sẽ tầm soát ung thư gan cho người bệnh.
Chúng ta thực hiện tầm soát ung thư gan mỗi 6 tháng một lần.
Thì chúng ta có thể phát hiện khối u ở những giai đoạn rất sớm.
Và như vậy thì chúng ta sẽ có tiên lượng cuộc sống như người bình thường.
Còn nếu như chúng ta uống thuốc đều đặn nhưng chúng ta không đi tái khám định kỳ.
Thì chẳng may nhỡ đâu chúng ta phát hiện khối u mà chúng ta không biết.
Và đến lúc chúng ta cảm thấy có vấn đề.
Thì lúc đấy khối u đã muộn rồi, đã to rồi, đã di căn rồi.
Thì lúc đấy cái việc điều trị hoặc can thiệp nó sẽ phức tạp hơn, đắt tiền hơn.
Và tiên lượng sống cũng kém hơn.
Như vậy, biện pháp duy nhất để ngăn ngừa ung thư gan.
Chính là nếu bạn bị viêm gan B thì bạn cần phải tuân thủ điều trị của bác sĩ.
Và nhớ phải đi khám định kỳ để được tầm soát xơ gan và ung thư gan.